Giới chức thủ đô Bangkok của Thái Lan vừa đóng cửa gần 450 trường học tại quốc gia này.
Trong bối cảnh ô nhiễm không khí gia tăng tới mức nguy hiểm.
Chỉ số bụi mịn PM 2.5 của thủ đô Bangkok trong ngày 22 tháng 1 đã lên tới mức 78.
Cao hơn mức khuyến cáo là có hại cho sức khỏe.
Trong khi đó, chỉ số chất lượng không khí AQI của Bangkok đã lên tới mức 160.
Học sinh được cho là những nhóm chịu ảnh hưởng mạnh của ô nhiễm khí hậu.
Do có tần suất hoạt động ngoài trời cao.
Cũng giống như nhiều thành phố ở các quốc gia đang phát triển tại châu Á.
Bangkok đang phải trải qua những ngày bị bao trùm bởi khói thải từ các phương tiện giao thông.
Bụi từ các công trình xây dựng và phát thải từ ngành công nghiệp.
Đặc biệt là tình trạng đốt rơm rạ tại các vùng nông thôn lân cận trong những tháng mùa đông hanh khô.
Cũng khiến cho tình trạng ô nhiễm diễn biến nghiêm trọng hơn.
Hồi tháng 1 năm ngoái, giới chức Bangkok từng yêu cầu phải đóng cửa các trường học.
Trong một tuần vì ô nhiễm không khí.